Thảo luận tại hội trường về việc thực hiện chính sách pháp luật về quản lý sử dụng vốn tài sản nhà nước tại doanh nghiệp và cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước giai đoạn hai nghìn.
Bộ Tài chính đã giải trình các ý kiến đại biểu nêu chung quanh vấn đề này. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Đại biểu Nguyễn Minh Sơn cho rằng hiện việc sử dụng vốn tài sản nhà nước tại doanh nghiệp và cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước còn nhiều vấn đề nổi cộm.
Thứ nhất, vẫn còn những tồn tại hạn chế trong quản lý sử dụng vốn tài sản nhà nước tại doanh nghiệp.
Nghiêm trọng hơn, thời gian qua đã xảy ra những vi phạm trong lĩnh vực này, dẫn đến những hậu quả nặng nề, khó khắc phục.
Một số vụ việc đã phải chuyển qua cơ quan điều tra xử lý hình sự.
Tôi cho rằng nguyên nhân chủ yếu dẫn đến tình trạng này xuất phát từ công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát đối với doanh nghiệp nhà nước.
Nguy cơ thất thoát tài sản nhà nước qua cổ phần hóa do việc định giá.
Giá trị doanh nghiệp thấp hơn giá trị thực tế.
Có một thực trạng tài sản nhà nước mua vào thì luôn bị đánh giá cao lên.
Còn tài sản nhà nước bán ra luôn có xu hướng bị định giá thấp đi.
Thực tế này diễn ra không phải là ít trong thời gian qua.
Các đại biểu nhận định việc sử dụng vốn tài sản nhà nước và cổ phần hóa doanh nghiệp không hiệu quả.
Bị chậm trễ là do có nhiều nguyên nhân.
Chắc chắn ở đây chúng ta thấy rõ là những người có trách nhiệm.
trong việc cổ phần hóa doanh nghiệp
Còn lúng túng, còn mơ hồ, còn thiếu quyết tâm.
Và hơn thế nữa là còn lo lắng về vị trí và vai trò lãnh đạo sau cổ phần hóa.
Hơn thế nữa, cử tri còn cho rằng sự chậm trễ, thất thoát của cổ phần hóa.
Còn có cả vì lợi ích nhóm, hiện tượng xẻ thịt doanh nghiệp nhà nước.
Để mang lợi ích cho chính cá nhân mình.
Ghi nhận ý kiến của các đại biểu, Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng.
Thẳng thắn thừa nhận những nguyên nhân và hạn.
Chế vướng mắc còn tồn tại.
Bộ sẽ tiếp tục ra soát đồng bộ hệ thống pháp luật.
Bảo đảm đầy đủ đồng bộ pháp luật về quản lý sử dụng vốn tài sản nhà nước.
Tại doanh nghiệp và cổ phần hóa doanh nghiệp.